Ô nhiễm rác thải nhựa đang trở thành vấn đề toàn cầu.
Việt Nam đang là một trong số 5 quốc gia hàng đầu phải chịu trách nhiệm cho khoảng 13 triệu tấn nhựa thải ra đại dương mỗi năm.
Trong khi đó, lượng rác thải nhựa cũng đang ngày càng gia tăng.
Đây không chỉ là gánh nặng cho môi trường mà còn có thể dẫn đến thảm họa được gọi là ô nhiễm trắng.
Theo báo cáo của Quỹ Quốc tế Bảo vệ Thiên nhiên WWF, tới năm hai nghìn.
Trên thế giới sẽ có thêm khoảng 104 triệu tấn nhựa có khả năng gây hại đến hệ sinh thái của trái đất.
Còn tại Việt Nam, Bộ Tài nguyên Môi trường cho biết chỉ riêng hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trung bình mỗi ngày thải ra môi trường khoảng 80 tấn nhựa và túi ni lông.
Do không có biện pháp xử lý triệt để nên đa số rác thải nhựa sẽ tìm đến điểm tập kết chung là đổ ra biển.
Điều đáng lo ngại hơn, rác thải nhựa rất khó để phân hủy.
Dễ dàng được tích lũy trong chuỗi thức ăn của các sinh vật biển.
Gây nên những tác động đáng kể đến hệ sinh thái biển, dẫn tới thảm họa mà theo chuyên gia gọi là ô nhiễm trắng.
Theo ghi nhận, hiện có hơn 270 loài sinh vật bị tổn thương do vướng phải đồ nhựa.
Và hơn 240 loài sinh vật ăn phải các chất thải nhựa.
Vấn nạn ô nhiễm trắng tại các điểm du lịch nổi tiếng về sự ô nhiễm môi trường hiện đang tăng lên ở mức báo động.
Không chỉ làm mất mỹ quan du lịch mà.
Thậm chí còn ảnh hưởng tới chuỗi thức ăn của con người.
Vấn đề đang còn tồn tại hiện nay đó là việc chưa tìm ra giải pháp cụ thể.
Để có thể hoàn toàn thay thế việc sử dụng nhựa và túi ni lông.
Trên thực tế, những nỗ lực giảm thiểu rác thải nhựa của nước ta cho đến thời điểm này.
Vẫn còn đang bộc lộ nhiều bất cập.
Từ chính sách cho đến những giải pháp cụ thể và thực trạng lạm dụng sử dụng đồ nhựa.
Hiện vẫn đang là vấn đề rất nóng hổi.
Thưa quý vị, kinh tế, xã hội và môi trường đang là.
Trụ cột của tam giác phát triển bền vững.
Trước gánh nặng rác thải nhựa đang đè nặng lên Việt Nam.
Trong thời gian qua, nước ta cũng đã có nhiều nỗ lực trong việc giảm thiểu rác thải nhựa.
Nhằm cải thiện chất lượng môi trường, đặc biệt là môi trường biển.
Ở Việt Nam hiện nay, vấn đề xử lý rác thải nhựa được giao cho Bộ Tài nguyên và Môi trường làm đầu mối.
Phối hợp với các bộ khác như Bộ Xây dựng, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Công Thương.
Việc các bộ chung tay giải quyết vấn đề nhức nhối này sẽ giúp tận dụng được nguồn lực cũng như tài chính công nghệ.
Nhiều giải pháp thay thế đã được đưa ra thử nghiệm như dùng lá chuối thay thế túi ni lông.
Hay dùng ống hút tre, gạo thay thế cho ống hút ni lông.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, để thực sự giảm thiểu rác thải nói chung và rác nhựa nói riêng.
Đòi hỏi một quy trình đồng bộ từ khâu phân loại, thu gom và tái chế.
Trong đó việc phân loại rác thải tại nguồn vẫn còn đang là mắt xích yếu.
Trong giải pháp đồng bộ xử lý.
trong đó việc phân loại rác thải tại nguồn vẫn còn đang là mắt xích yếu trong giải pháp đồng bộ xử lý rác thải
Tức là tổ chức ngay đấy là cái việc phân loại rác thải nguồn, đúng không? Để làm thế nào đấy để mà không có những cái rác thải nhựa đấy, chúng ta có những cái luồng khác nhau, cách xử lý khác nhau. Đấy, như thế phải.